giữa thời điểm hà nội đang phải thực hiện những biện pháp giãn cách xã hội triệt để
việc hàng trăm người bệnh tụ tập đợi khám gây lo lắng cho nhiều người
nhiều người bệnh cho biết lý do rất đông người bệnh có mặt tại đây vào sáng nay tại bệnh viện úng biếu hà nội
là do được bác sĩ gọi điện hẹn đến khám và lấy thuốc

nhưng hiện người ta hẹn là có giấy test covid thì đăng ký trước là đến ngày thì được đến khám đây
Cho nhiều người. Nhiều người bệnh cho biết, lý do rất đông người bệnh có mặt tại đây vào sáng nay tại Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội là do được bác sĩ gọi điện hẹn đến khám và lấy thuốc. Bắt mọi người đứng chờ chờ như này thì không biết là đến bao giờ. Bệnh viện người ta hẹn là có giấy test Covid thì đăng ký trước là đến ngày thì được đến khám đây. Hiện tại hàng trăm bệnh nhân và người nhà người bệnh vẫn đang phải xếp hàng dài.
Đứng chờ các thủ tục ở bệnh viện.
Hình ảnh hàng trăm người bệnh xếp hàng dài tràn xuống đường Thanh Nhàn.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội khiến rất nhiều người bức xúc.
Trước tình hình dịch bệnh, nhiều bệnh viện trên địa bàn Hà Nội có nhiều phương án để tránh các bệnh viện trở thành ổ dịch.
Như đảm bảo giãn cách nghiêm ngặt khi đến khám, chỉ ưu tiên các trường hợp thực sự khẩn cấp.
Bệnh viện Ung Bướu Hà Nội, gần hai bệnh viện lớn là Bệnh viện Thanh Nhàn và Bệnh viện Phổi Hà Nội.
Nơi từng là ổ dịch của thành phố.
Việc quá nhiều người tập trung đợi khám bệnh ẩn chứa rất nhiều nguy cơ dịch bệnh.
Đi ngược lại với mục tiêu chống dịch được cả nước đang chung tay thực hiện.
Sau khi phát hiện 10 mẫu dương tính SARS-CoV-2, huyện Hải Hậu yêu cầu các trường học trên địa bàn.
Hoãn tựu trường và không tổ chức các hoạt động giáo dục từ mùng 1 tháng 9.
Sáng mùng 1 tháng 9, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Hải Hậu, Nam Định cho biết vào ngày 31 tháng.
Trung tâm y tế huyện này tiến hành xét nghiệm test nhanh sàng lọc cho đội ngũ viên chức quản lý.
Giáo viên các trường để chuẩn bị năm học mới, phát hiện 23 mẫu nghi ngờ dương tính với SARS-CoV-2.
Kết quả xét nghiệm PCR khẳng định đã xác định 10 mẫu dương tính với SARS-CoV-2.
Những người này là giáo viên và người nhà của họ trú tại tổ dân phố số 2, 3, 4 của thị trấn Yên Định.
Và xóm 17 xã Hải Hưng, huyện Hải Hậu. Đây đều là những ca dương tính phát hiện trong cộng đồng.
Có lộ trình di chuyển và tiếp xúc phức tạp. Trước tình hình này, UBND huyện Hải Hậu yêu cầu.
Trung tâm y tế các địa phương và tổ covid mười chín cộng đồng khẩn trương truy vết trường hợp F1 F2.
Để chuyển đi cách ly làm xét nghiệm. Việc truy vết được yêu cầu phải hoàn thành trước 10 giờ.
Ngày 1 tháng 9, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Hải Hậu cũng yêu cầu thị trấn Yên Định và xã Hải Hưng.
Lập chốt kiểm soát dịch bệnh phong tỏa các tổ dân phố số 2, 3, 4 và 6, 17.
Khu vực phong tỏa tuân thủ nguyên tắc nội bất xuất, ngoại bất nhập. Cùng với đó, huyện này yêu cầu.
Tạm dừng hoạt động của các nhà hàng, quán ăn từ 9 giờ ngày 1 tháng 9. Cơ quan đơn vị không tổ chức.
Cuộc họp không cần thiết, cơ sở tôn giáo tuyệt đối không tổ chức các nghi lễ trong thời gian này.
Trường học trên địa bàn huyện được yêu cầu hoãn tựu trường, không tổ chức các hoạt động giáo dục.
Từ mùng 1 tháng 9 cho đến khi có thông báo mới.
Qua lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan chức năng tại Nghệ An đã phát hiện 8 nhân viên Bệnh viện Giã chiến số 2.
Của tỉnh này dương tính SARS-CoV-2. Tối 31 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nghệ An cho biết.
Qua lấy mẫu xét nghiệm đã phát hiện 8 nhân viên y tế tại Bệnh viện Giã chiến số 2 ở huyện Nghĩa Đàn.
Có kết quả xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2. Các trường hợp dương tính gồm chị CPPT sinh năm 1995.
Chú xã Diễn Phong, huyện Diễn Châu, Nghệ An. Chị T được xét nghiệm định kỳ vào các ngày 21 tháng 8, 26 tháng 8.
Đều cho kết quả âm tính. Ngày 29 tháng 8, chị T có triệu chứng sốt, mệt mỏi, được làm test nhanh có kết quả dương tính.
Sau đó được cách ly tập trung và lấy mẫu gửi CDC. Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ hai là chị NTD, sinh năm 1981, chú xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Đàn.
Chị D được xét nghiệm định kỳ vào các ngày 20 tháng 8.
26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính. Ngày 29 tháng 8, chị D có triệu chứng sốt, mệt mỏi, được làm test nhanh.
Cho kết quả dương tính, sau đó được cách ly tập trung và lấy mẫu gửi CDC. Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ ba là chị LTH, sinh năm 1989, trú tại xã Nghĩa Bình, huyện Nghĩa Đàn.
Chị Hát được xét nghiệm định kỳ vào các ngày 21 tháng 8, 26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 8 được làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Sau đó được cách ly tập trung lấy mẫu gửi CDC. Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ tư là chị HTTN, sinh năm 1984, chú xã Nghĩa Hội, huyện Nghĩa Đàn.
Chị N được xét nghiệm định kỳ vào các ngày 17 tháng 8, 26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 8, chị N được làm test nhanh cho kết quả dương tính, sau đó được cách ly tập trung lấy mẫu, gửi CDC.
Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ năm là chị TTT, sinh năm 1987, trú tại xã Nghĩa Mỹ, thị xã Thái Hòa.
Chị T được làm xét nghiệm định kỳ vào các ngày 18 tháng 8, 26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 8, chị T được làm test nhanh cho kết quả dương tính, sau đó được cách ly tập trung lấy mẫu gửi CDC.
Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ sáu, chị MTTT, sinh năm 1991, chú thị trấn Nghĩa Đàn.
chị t được xét nghiệm định kỳ
Chị T được xét nghiệm định kỳ vào các ngày 17 tháng 8, 26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 8, chị T được làm test nhanh cho kết quả dương tính, sau đó được cách ly tập trung lấy mẫu gửi CDC.
Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ bảy là bà HTTX, sinh năm 1971, trú tại xã Nghĩa Trung, huyện Nghĩa Đàn.
Bà X được xét nghiệm định kỳ các ngày 20 tháng 8, 26 tháng 8 đều cho kết quả âm tính.
Ngày 29 tháng 8, bà X có triệu chứng sốt, mệt mỏi, được làm test nhanh cho kết quả dương tính, sau đó được cách ly tập trung, lấy mẫu gửi CDC.
Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Trường hợp thứ 8 là anh HVG, sinh năm 1981, chú xã Nghĩa Thọ, huyện Nghĩa Đàn.
Anh Dê là F1 của bệnh nhân VTT đã được công bố trước đó.
Anh Dê được xét nghiệm định kỳ vào ngày 20 tháng 8 cho kết quả âm tính.
Ngày 26 tháng 8, anh Dê được cách ly tại phòng riêng và lấy mẫu gửi CDC.
Ngày 31 tháng 8 cho kết quả khẳng định dương tính SARS-CoV-2.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến tối ngày 31 tháng 8, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận 1.491 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Lũy tích số bệnh nhân điều trị đã khỏi bệnh ra viện, chuyển tuyến trên 446 bệnh nhân.
Lũy tích số bệnh nhân tử vong 3, số bệnh nhân hiện đang điều trị 1.044 bệnh nhân.
Trong 2 ngày tại huyện Nga Sơn liên tiếp ghi nhận 16 ca mắc.
COVID-19 ngoài cộng đồng đều liên quan đến một đám tang.
Tỉnh Thanh Hóa quyết định cách ly huyện này 15 ngày.
Khuya ngày 31 tháng 8, ông Lê Văn Dậu, Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn, tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trên địa bàn vừa ghi nhận thêm 13 trường hợp mắc COVID-19, nâng tổng số ca mắc trong 2 ngày qua.
Và 31 tháng 8 tại huyện này lên 16 trường hợp.
Ba ca mắc covid mười chín trong ngày 31 tháng 8 đều ngụ ở tiểu khu Long Khang, thị trấn Nga Sơn.
Tất cả đều liên quan tới một đám tang.
Có 3 ca mắc covid mười chín trong ngày 30 tháng 8.
Đám tang này diễn ra vào ngày 26 tháng 8.
Trước đó qua điều tra, truy vết những người có liên quan tới chùm ca mắc COVID-19.
Tại Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực, thành phố Thanh Hóa.
Huyện Nga Sơn đã truy vết được nhiều trường hợp từng đến bệnh viện này điều trị.
Chăm sóc người thân từ ngày 15 tháng 8 đến ngày 30 tháng 8 nên đã thực hiện các xét nghiệm.
Đến tối 30 tháng 8, huyện Nga Sơn đã ghi nhận có 3 ca mắc COVID-19.
Liên quan tới một đám tang tại tiểu khu Long Khang.
Thị trấn Nga Sơn diễn ra hôm 26 tháng 8.
Trong đó một người phụ nữ 61 tuổi được xác định là ca bệnh chỉ điểm.
Có chăm chồng tại khoa ung bướu, Bệnh viện Đa khoa Hợp Lực.
Để kịp thời ngăn chặn việc lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Chủ tịch UBND huyện Nga Sơn quyết định thực hiện giãn cách xã hội toàn huyện Nga Sơn.
Hơn 155.000 dân theo chỉ thị 15 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8.
Thực hiện cách ly xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với 4 tiểu khu thuộc thị trấn Nga Sơn.
Thời gian cách ly bắt đầu từ 6 giờ ngày 31 tháng 8 cho đến khi có thông báo mới.
Tuy nhiên, đến tối ngày 31 tháng 8, huyện Nga Sơn tiếp tục ghi nhận 13 ca mắc COVID-19.
Tất cả những người này đều là F1 liên quan tới đám tang ở tiểu khu Long Khang.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
Khuya ngày 31 tháng 8, Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa đã ban hành quyết định số.
QD UBND về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội.
Toàn huyện Nga Sơn trong 15 ngày theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Bắt đầu từ giờ ngày 1 tháng 9.
Chủ tịch UBND tỉnh Thanh Hóa giao Công an tỉnh, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh.
Sở Y tế và các ngành, đơn vị liên quan chỉ đạo phối hợp và hướng dẫn Ủy ban nhân dân huyện Nga Sơn.
Khẩn trương thực hiện phong tỏa toàn bộ địa bàn huyện Nga Sơn.
Yêu cầu tất cả mọi người dân thực hiện nghiêm nguyên tắc ai ở đâu ở đấy.
Tuyệt đối không để người dân và các phương tiện di chuyển ra khỏi địa bàn huyện Nga Sơn.
Trừ các hoạt động công vụ, y tế và các trường hợp được cấp có thẩm quyền cho phép.
Giao Sở Y tế chủ trì, căn cứ yếu tố dịch tễ của các ca dương tính SARS-CoV-2 và tình hình thực tế.
Huy động cao nhất nguồn lực để khẩn trương tổ chức xét nghiệm.
Tầm soát COVID-19 diện rộng trên địa bàn huyện Nga Sơn trong thời gian sớm nhất.
Nhanh nhất, trước hết là các cơ quan, đơn vị, địa bàn có ca dương tính SARS-CoV-2.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Và quý vị cũng đừng quên ấn like và subscribe ủng hộ cho kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống của chúng tôi.
Xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.